Thông tin từ Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vào lúc 4 giờ sáng nay,
Một xe khách đã bị tai nạn tại thôn Hải Trung, xã Sơn Trung, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Là một người tử vong tại chỗ và hơn 20 người bị thương phải nhập viện.
Xe khách mang biển số 37B 02020 chở hơn 40 hành khách đang lưu thông theo hướng từ Bắc vào Nam.
Trên trục đường Hồ Chí Minh thì bị mất lái, lật xuống ruộng lúa bên đường.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, Công an huyện Hương Sơn và chính quyền địa phương đã huy động lực lượng.
Đập vỡ kính, cứu các nạn nhân mắc kẹt trong xe. Do chấn thương quá nặng, một nạn nhân chưa rõ danh tính đã tử vong.
Khoảng 20 nạn nhân bị thương đã được đưa vào Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Sơn cấp cứu.